Thưa quý vị, sắp tới nước ta sẽ đón dịp lễ lớn 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Nhiều người lựa chọn khoảng thời gian này để trải nghiệm các dịch vụ du lịch.
Dẫn đến nhu cầu về vận tải hàng không tăng cao.
Đại diện cảng hàng không quốc tế Nội Bài khuyến nghị hành khách chủ động lên sớm trước giờ bay.
Có mặt trước giờ bay 2 giờ với chuyến bay nội địa, 3 giờ đối với chuyến bay quốc tế để tránh chậm chuyến.
Đại diện lãnh đạo cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết, sản lượng vận chuyển nội địa.
Tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài đang phục hồi mạnh sau 2 năm bị hạn chế do dịch bệnh.
Để tránh nguy cơ ùn ứ cục bộ có thể xảy ra trong một số khung giờ cao điểm.
Đại diện lãnh đạo cảng hàng không quốc tế Nội Bài lưu ý, hành khách chú ý một số lưu ý đặc biệt.
Để không bị chậm nhỡ chuyến bay.
Cụ thể, hành khách nên trải nghiệm các phương tiện vận tải công cộng để giảm áp lực.
Lên sân đổ ô tô tại nhà ga hành khách Nội Bài.
Hệ thống 17 doanh nghiệp nhượng quyền vận tải hành khách tại cảng cam kết đảm bảo chất lượng dịch vụ.
Đủ phương tiện phục vụ hành khách trong tất cả các khung giờ.
Hành khách cũng nên hạn chế người dân đưa tiễn để giảm áp lực tại nhà ga.
Đặc biệt hành khách chuẩn bị đầy đủ và kiểm tra kỹ giấy tờ tùy thân khi có kế hoạch đi máy bay.
Lãnh đạo cảng hàng không quốc tế Nội Bài khuyến nghị hành khách chủ động lên sớm trước giờ bay.
Có mặt trước giờ bay 2 tiếng đồng hồ với chuyến bay nội địa, 3 tiếng đối với chuyến bay quốc tế.
Để tránh nguy cơ chậm chuyến do ách tắc giao thông trên đường di chuyển đến sân bay.
Hoặc ung ứ cuộc bộ tại nhà ga trong một số khung giờ vàng.
Hành khách cũng được khuyến khích làm thủ tục web check in hoặc tự làm check in.
Tại các kiosk của hãng hàng không tại nhà ga để giảm thời gian phải xếp hàng và quầy check-in.
Đồng thời phối hợp và tuân thủ sự hướng dẫn của nhân viên hàng không trong dây chuyền phục vụ.
Mặc dù dịch Covid-19 đã.
Phần nào được kiểm soát, song hành khách tuân thủ 5K, khai báo y tế trên phần mềm PC Covid.
Để phục vụ tốt dịp cao điểm nghỉ lễ, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã triển khai chuẩn bị sẵn sàng.
Áp dụng các biện pháp tăng cường an ninh cấp độ 1 từ ngày 28 tháng 4.
Tăng cường phối hợp với hãng hàng không, đơn vị phục vụ mặt đất.
Nắm bắt sản lượng vận chuyển để xây dựng phương án phân bổ phù hợp.
Với những lưu ý đặc biệt trên của cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Hy vọng quý vị sẽ nắm được những nội dung cơ bản và có những chuẩn bị cần thiết.
Trong việc thực hiện các thủ tục bay, trải nghiệm một chuyến bay an toàn.
Để kỳ nghỉ lễ được diễn ra trọn vẹn nhất quý vị nhé.